Thực hiện chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về việc tạo các giải pháp để giảm ùn tắc tại các chốt kiểm dịch ra vào thành phố.
Ngày 21 tháng 7, các chốt trực đã ưu tiên tạo luồng xanh cho phương tiện qua lại nhưng cũng đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch ở mức cao nhất.
Tuy nhiên, vào một số thời điểm, tại một số chốt trực vẫn còn hiện tượng ùn tắc cục bộ.
Lực lượng thanh tra giao thông tại 22 điểm chốt của thành phố đã được quán triệt, đối với phương tiện được cấp thẻ nhận diện sẽ cho qua ngay.
Chỉ kiểm tra xác suất và hạn chế để giảm ủn tắc giao thông trên các tuyến.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đã kiến nghị tạo thêm luồng xanh cho vận tải hành khách.
Xe phục vụ công tác cách ly tại địa phương và chuyên gia của một số doanh nghiệp.
Theo hướng dẫn, thủ tục cấp đăng ký nhận diện phương tiện ưu tiên đi vào luồng xanh được thực hiện trực tuyến tại địa chỉ.
Các doanh nghiệp đăng nhập và làm theo hướng dẫn.
Sau khi đăng ký thành công, lái xe tự in thẻ nhận diện kèm mã QR để dán lên xe.